Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh và nhiễu động gió đông từ biển.
Các tỉnh thành miền Trung từ Quảng Bình đến Khánh Hòa sẽ có mưa lớn diện rộng từ 24 đến 48 giờ tới.
Nhiều điểm có mưa to đến rất to, tập trung từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Do mưa kéo dài nên từ nay đến ngày 18 tháng 11, trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị, Bình Định và Bắc Phú Yên ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi ở mức báo động 2, báo động 3, có sông trên mức báo động 3.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như sạt lở, lũ quét và ngập úng diện rộng.
Do có mưa nên nhiệt độ ở các tỉnh thành miền Trung duy trì ở ngưỡng thấp, trời lạnh ở các tỉnh phía Bắc khi mức nhiệt độ ở dưới ngưỡng 24 độ.
Đến các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận, mức nhiệt có cao hơn, song cũng chỉ dao động từ 27 đến 30 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa tập trung ở các tỉnh phía đông Tây Nguyên, thời gian vào chiều tối.
Trong cơn rông đề phòng tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn lại có nắng gián đoạn vào thời điểm trưa chiều, nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên từ 27 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34 độ.
Trở ra các tỉnh thành miền Bắc.
Đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh sẽ có cường độ suy yếu chậm nên thời tiết chưa có nhiều thay đổi.
Trời khô hanh, nhiệt độ ở mức thấp, đêm và sáng sớm trong khoảng 15 đến 18 độ, vùng núi dưới 15 độ và nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến ở dưới ngưỡng 24 độ.
Trời rét cả ngày và đêm.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động rất mạnh.
Độ cao sóng từ 4 đến 6 mét.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Đông Bắc cũng mạnh lên cấp 5, có lúc cấp 6, biển động.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời.